Ngày 16 tháng 1, tại khu vực tầng 3 tòa nhà dầu khí số 38 Đại lộ Lê Lợi, thành phố Thanh Hóa.
Đã bất ngờ bốc cháy dữ dội. Tại thời điểm xảy ra vụ cháy, trong tòa nhà có nhiều người đang làm việc.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng có mặt, tiến hành dập lửa và khẩn trương tiếp cận.
Giải cứu những người bị mắc kẹt.
Ghi nhận đến 22 h ngày 16 tháng 1 đã có 12 nạn nhân trong vụ cháy được cứu thoát.
Tới bệnh viện trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, trong đó có 3 cán bộ chiến sĩ của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, hai người đã tử vong, hai trường hợp nguy kịch đang phải thở máy.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.